Đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Vừa xử lý thành công quả bom được phát hiện tại khu vực biên giới huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, trong lúc đang thi công công trình mở rộng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo thuộc nhóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đơn vị thi công đã phát hiện một quả bom nằm dưới lòng đất.
Quả bom được phát hiện là loại bom MK81 có chiều dài 1,2 m, đường kính 23 cm với trọng lượng lên đến 113 kg.
Được biết, trước đó tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện 3 quả bom với kích thước tương tự.
Hiện đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã di chuyển quả bom đến nơi hủy nổ an toàn.